Tiếp bà Elsbeth Akkerman nhân dịp nhận nhiệm vụ đại sứ Hà Lan tại Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Hà Lan là đối tác quan trọng của Việt Nam ở châu Âu.
Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị, hợp tác hiệu quả nhiều mặt với Hà Lan.
Thủ tướng nhấn mạnh đến mục tiêu chung cùng xây dựng quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Hà Lan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đặc biệt nhấn mạnh đến việc thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
về ứng phó với biến đổi khí hậu giữa hai nước.
Cùng với đó, hai bên cũng đặt mục tiêu tăng trưởng mạnh mẽ về hợp tác thương mại và đầu tư.
Đại sứ Albert Ackerman trân trọng cảm ơn Thủ tướng dành thời gian tiếp.
Mong muốn hai bên có những biện pháp cụ thể để sớm nâng tầm quan hệ hai nước trong thời gian tới.
Dựa trên nền tảng 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, hai nước Việt Nam Hà Lan đã có nhiều hoạt động phối hợp hợp tác.
Trao đổi đoàn hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Hai chính phủ và doanh nghiệp hai nước ngày càng có nhiều hoạt động hợp tác toàn diện.
Mở ra những triển vọng tốt đẹp, thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước ngày càng thiết thực, hiệu quả hơn trong thời gian tới.